Sau một thời gian theo dõi điều tra, Công an tỉnh Hưng Yên đã triệt xóa đường dây đánh bạc trên mạng Internet với số tiền lên đến hơn 20.000 tỷ đồng.
Đây là đường dây đánh bạc liên tỉnh có quy mô lớn.
Theo hồ sơ điều tra, lực lượng chức năng đã bắt giữ 20 đối tượng có địa chỉ tại Hưng Yên, Hà Nội, Hải Dương, Quảng Ninh, Nghệ An, Bắc Giang.
Qua khám xét, lực lượng chức năng thu giữ 38 chiếc điện thoại di động, 7 bộ máy vi tính các loại, gần 2 tỷ đồng tiền mặt và phong tỏa hơn 100 tài khoản ngân hàng.
Đây là năm đại lý cấp 1 của năm trang game bài đổi thưởng khác nhau có máy chủ đặt tại nước ngoài.
Mỗi game bài có hơn 20 đại lý cấp 1, mỗi đại lý cấp 1 lại có vài chục đại lý cấp 2 trên phạm vi toàn quốc.
Các đại lý đều công khai thông tin số điện thoại hotline, trang Facebook, Zalo, tài khoản game để người chơi liên lạc, giao dịch mua bán điểm game.
Các trang game tổ chức cho người chơi tham gia đánh bạc dưới nhiều hình thức như tài xỉu, sóc đĩa lô đề, tiến lên miền Nam, poker, bắn cá.
Trên các trang mạng xuất hiện nhiều game bài cho người chơi là đổi thẻ đánh bằng tiền ảo nhưng được quy đổi ra tiền thật để kiếm thêm thu nhập.
Tôi đã có tải các game đó về điện thoại và tôi đã xin các đại lý cấp 1 ở trong đấy làm đại lý cấp 2.
Sau khi xin làm đại lý cấp 2 thì để tiện cho công việc mua bán, trao đổi tiền game thì tôi có mở cái tài khoản ngân hàng online.
Song song với việc bán online cho các khách ở trên Facebook, có bán cho khách ở quán game chơi tại quán.
Cơ quan cảnh sát điều tra xác định những game bài đánh bạc trên hoạt động từ năm 2018 đến nay có hàng triệu tài khoản của các con bạc đăng ký tham gia.
Sơ bộ bước đầu xác định tổng số tiền giao dịch của các đối tượng trong đường dây lên đến trên 20.000 tỷ đồng.
Các đối tượng trong đường dây đánh bạc và tổ chức đánh bạc này là thường là nó khác với lại tội phạm truyền thống.
Thường là các đối tượng trẻ và có trình độ về công nghệ thông tin, có trình độ về lập trình, về quản trị mạng.
Đây là loại tội phạm ẩn và thực hiện ở trên không gian mạng nên là các đối tượng thường đưa các thông tin giả lên mạng gây khó khăn cho quá trình bắt giữ.
Hiện lực lượng chức năng tỉnh Hưng Yên tiếp tục mở rộng điều tra để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.